Ngày 19 tháng 1 tại Trường Đại học Vinh, Vụ Giáo dục Đại học Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Lao động Nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Báo Tuổi Trẻ đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An, Tỉnh đoàn Nghệ An, Trường Đại học Vinh tổ chức chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm 2019. Chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp gồm 3 phần. Tư vấn chung từ đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cung cấp những thông tin chính thức và mới nhất về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh vào đại học cao đẳng năm 2019. Tư vấn.
chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp gồm ba phần
Ngoại ngữ, công an, quân đội. Sau phần tư vấn chuyên sâu, học sinh và phụ huynh có thể gặp gỡ, trao đổi trực tiếp với các thầy giáo, cô giáo của ban tư vấn.
Ngoài ra, ban tổ chức còn bố trí gần 40 gian tư vấn để các trường đại học, trường nghề tư vấn trực tiếp cho học sinh và phụ huynh.